Di sản là báu vật mà thiên nhiên đã ban tặng cho đất nước, là kết tinh lao động sáng tạo mà ông cha ta từ đời này qua đời khác đã dày công tạo dựng.
Với sự phong phú và giàu bản sắc, di sản văn hóa đã góp phần quan trọng vào việc giáo dục lịch sử, vun đắp truyền thống tốt đẹp của dân tộc, xây dựng và quảng bá hình ảnh quốc gia ra thế giới.
Do đó thì việc bảo tồn và phát huy các giá trị di sản không chỉ là trách nhiệm của nhà nước mà còn là trách nhiệm, nghĩa vụ của cả cộng đồng.
Theo thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, hiện nay cả nước có khoảng 40.000 di tích được kiểm kê, trong đó hiện đã có gần 10.000 di tích được xếp hạng cấp tỉnh, thành phố, 3.463 di tích cấp quốc gia, 95 di tích quốc gia đặc biệt.
UNESCO đã ghi danh 8 di sản của Việt Nam vào danh mục di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Di sản văn hóa ở Việt Nam đã và đang thể hiện vai trò quan trọng trong việc giáo dục con người Việt Nam phát triển toàn diện, hình thành nên nguồn nhân lực đóng góp trực tiếp quyết định vào sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và.
Triển đất nước. Ngoài cái việc quản lý văn hóa của nhà nước thì có cái tổ chức xã hội, thí dụ hội di sản văn hóa, rồi thành lập các cái liên chi hội, rồi các câu lạc bộ, các trung tâm văn hóa vân vân là sôi nổi rộng khắp trên toàn lãnh thổ, thậm chí là cả quốc tế.
Nhân dân ta hình thành dần ý thức bảo vệ di sản và tôn trọng các di sản văn hóa.
Thứ ba là cái nỗ lực của những người làm văn hóa, đã cố gắng để dân thấy được cái giá trị văn hóa.
Bên cạnh những kết quả đã làm được.
Công tác bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc vẫn còn những hạn chế, đòi hỏi phải có những giải pháp hiệu quả hơn nữa trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản. Đã có rất nhiều các cái chương trình phát triển vào các cái chương trình về mục tiêu văn hóa đã được Chính phủ, Nhà nước, Bộ Văn hóa cũng như các tỉnh đầu tư. Đến nay, hầu hết các cái di tích xuống cấp đã.

Trong việc bảo vệ, gìn giữ, lưu truyền và phát huy giá trị di sản.